Theo thông báo điều hành của Liên Bộ Công Thương Tài chính cho biết, kể từ 15 giờ ngày hôm nay ngày 13 tháng 5, giá xăng đã tăng trở lại sau 8 lần điều chỉnh giảm.
Mỗi lít xăng E5 RON 92 tăng 578 đồng, xăng RON 95 thêm 604 đồng.
Như vậy, sau điều chỉnh, mỗi lít xăng E5 RON 92 lên mức tối đa 11.520 đồng, xăng RON 95 là 12.235 đồng.
Trái ngược với giá xăng, mặt hàng dầu hỏa giảm 83 đồng một lít, dầu diesel giảm 84 đồng và dầu mazut giảm 125 đồng một kg so với kỳ điều hành ngày 28 tháng 4.
Cùng với tăng giá xăng, giảm giá dầu, nhà điều hành trích thêm từ quỹ bình ổn giá 100 đồng một lít xăng E5 RON 92, xăng RON 95 là 800 đồng.
dầu diesel trích quỹ bình ổn giá một bốn trăm linh đồng diesel là một sáu trăm linh đồng và ma rút là năm trăm linh đồng một kg
liên bộ quyết định tăng dầu hỏa giảm tám mươi ba đồng một lít xăng e năm ron chín mươi hai là tám trăm linh đồng xăng ron chín mươi năm là tám trăm linh đồng
Tiếp tục không chi quỹ bình ổn giá xăng dầu ở kỳ điều hành này.
Giá xăng tăng trở lại sau 8 đợt giảm giá liên tiếp từ đầu năm do bình quân thành phẩm xăng dầu thế giới 15 ngày qua tăng trở lại 5 đến 6 đô la Mỹ một thùng xăng.